Một xe tải chở nhiều kiện hàng không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị lực lượng phối hợp với công an thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Cụ thể, tại km số 15 đường tránh Nam Hải Vân, tổ công tác đã dừng và kiểm tra xe ô tô tải.
Do ông Trần Hữu Duyên chú tỉnh Tiền Giang điều khiển, phát hiện trên xe có 187 bao hàng hóa.
Gồm giày dép, quần áo, linh kiện điện tử, đồ gia dụng các loại có in chữ và mang nhãn hiệu nước ngoài.
Qua làm việc, ông Duyên khai nhận vận chuyển số hàng trên từ một người không rõ lai lịch từ Bình Dương ra Hà Nội.
Giao cho một công ty thương mại điện tử. Toàn bộ số hàng hóa nêu trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.